Rụng trứng xảy ra hàng tháng và đóng vai trò quan trọng trong việc thụ thai.
Do vậy, hiểu rõ về quá trình rụng trứng có ý nghĩa rất lớn trong việc phòng tránh thai cũng như xây dựng kế hoạch sinh con.
Mỗi tháng, trong thời kỳ rụng trứng, một quả trứng thường được phóng ra.
Thường là vào khoảng ngày thứ 10 và ngày thứ 14.
Một số phụ nữ có thể giải phóng nhiều hơn một quả trứng trong vòng 24 giờ.
Sau khi trứng rụng, trứng trưởng thành, sẵn sàng để được thụ tinh với tinh trùng, dẫn đến thụ thai và mang thai.
Nếu không hiểu đầy đủ về rụng trứng và vai trò của nó trong việc mang thai.
Nhiều phụ nữ nghĩ rằng mình có thể mang thai bất cứ lúc nào trong tháng.
Song thực tế là chỉ có khả năng thụ thai vài ngày trong một tháng nhất định vào khoảng thời gian rụng trứng.
Một chu kỳ rụng trứng bình thường kéo dài trong khoảng 24 giờ mỗi tháng.
Một khi trứng được giải phóng khỏi buồng trứng, nó sẽ chết hoặc tiêu biến trong vòng 12 đến 24 giờ nếu không được thụ tinh.
Nếu quá trình thụ tinh không xảy ra, trứng và niêm mạc tử cung sẽ rụng.
Điều này dẫn đến chảy máu kinh nguyệt khoảng 2 tuần sau đó.
Mặc dù rụng trứng là một ngày xảy ra mỗi tháng, nhưng đừng nghĩ rằng chỉ có thể mang thai trong một ngày trong tháng.
Sự thụ thai có thể xảy ra trong vòng 6 ngày, 5 ngày trước khi rụng trứng và ngày rụng trứng.
Điều này là do tinh trùng có thể sống trong cơ thể phụ nữ đến 5 ngày.
Nếu giao hợp một vài ngày trước khi rụng trứng hoặc trong thời gian rụng trứng.
Có thể có tinh trùng còn lại trong cơ thể để chào đón trứng khi nó di chuyển xuống ống dẫn trứng.
Sự thụ thai diễn ra trong ống dẫn trứng, không phải trong tử cung.
Trứng không được thụ tinh sẽ tiêu biến sau một ngày.
Nhưng trứng đã thụ tinh sẽ tiếp tục hành trình đi xuống ống dẫn trứng vào tử cung.
Trứng đã thụ tinh, làm tổ hoặc bám vào tử cung từ 6 đến 10 ngày sau khi thụ thai.
Một số phụ nữ rụng trứng mà không nhận thấy bất kỳ thay đổi nào của cơ thể.
Xong, những người khác có thể nhận biết dấu hiệu rụng trứng.
Điều quan trọng là phải lập kế hoạch giao hợp trong những ngày thụ thai nếu bạn đang có ý định sinh con.
Có nhiều cách để biết khi nào đang rụng trứng.
Tìm những thay đổi trong chất lỏng cổ tử cung.
Nếu phụ nữ nhận thấy cổ tử cung tiết dịch hoặc chất lỏng.
Đây là dấu hiệu cho thấy đang rụng trứng hoặc quá trình rụng trứng sẽ xảy ra trong vài ngày tới.
Dịch cổ tử cung có thể xuất hiện trong suốt, ẩm ướt, co giãn hoặc thành chuỗi.
Nó có thể trông tương tự như lòng trắng trứng.
Điều này đề cập đến nhiệt độ khi đang nghỉ ngơi.
Nhiệt độ cơ thể có thể tăng nhẹ trong thời kỳ rụng trứng.
Vấn đề duy nhất của phương pháp này là một số phụ nữ không cảm thấy nhiệt độ cơ thể cao hơn cho đến 2 hoặc 3 ngày sau thời điểm thụ thai.
Bởi vậy, vào thời điểm nhận thấy thân nhiệt cơ bản tăng lên, có thể quá trình rụng trứng đã xảy ra.
Với những thay đổi về dịch tử cung và nhiệt độ cơ thể cao hơn, các dấu hiệu rụng trứng khác có thể bao gồm.
Chuột rút, đau ngực, đầy hơi, ham muốn tình dục tăng cao.
Có yếu tố nào có thể ngăn cản sự rụng trứng hay không?
Một số phụ nữ trong độ tuổi sinh đẻ không rụng trứng do các yếu tố khác nhau có thể ảnh hưởng đến khả năng rụng trứng.
Chẳng hạn như hội chứng buồng trứng đa nang.
Mức độ hormone sinh dục estrogen và progesterone của phụ nữ bị mất cân bằng.
điều này dẫn đến sự thay đổi
Dẫn đến sự phát triển của các khối u nang buồng trứng, các khối lành tính trên buồng trứng.
Hội chứng buồng trứng đa nang có thể gây ra các vấn đề về chu kỳ kinh nguyệt, khả năng sinh sản, chức năng tim và ngoại hình của phụ nữ.
Tuyến giáp hoạt động quá mức hoặc kém hoạt động cũng có thể làm ngưng rụng trứng, cũng như gây mãn kinh sớm.
Tương tự như vậy, một số phụ nữ không rụng trứng khi bị căng thẳng.
Nếu gặp khó khăn trong việc thụ thai hoặc nếu nghĩ rằng mình không rụng trứng, phụ nữ hãy tham khảo ý kiến bác sĩ để kiểm tra khả năng sinh sản.
Hãy nhớ rằng, ngay cả khi không rụng trứng thì phụ nữ vẫn có thể có kinh mỗi tháng. Điều này là do niêm mạc tử cung sẽ dày lên và chuẩn bị cho sự xuất hiện của trứng bất kể có rụng trứng hay không.
Nếu không rụng trứng sẽ vẫn rụng niêm mạc tử cung và có máu kinh, nhưng chu kỳ kinh nguyệt có thể nhẹ hơn và ngắn hơn bình thường.
Chu kỳ ngắn hoặc dài có thể là dấu hiệu cho thấy không rụng trứng. Hầu hết phụ nữ có độ dài chu kỳ bình thường từ 28 đến 35 ngày là rụng trứng.
Hiểu được chu kỳ kinh nguyệt và cách thức hoạt động của quá trình rụng trứng không chỉ là chìa khóa cho kế hoạch hóa gia đình mà còn giúp phụ nữ chủ động, không lo lắng những chuyện ngoài ý muốn khi.